Cục Đường bộ Việt Nam đề nghị điều chỉnh vạch sơn giữa lề đường với làn xe chạy để tăng năng lực khai thác trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải một số giải pháp nâng cao an toàn giao thông trên cao tốc Cam Lộ La Sơn nối Quảng Trị với Thừa Thiên Huế.
Với hiện trạng cao tốc phân kỳ đầu tư, giai đoạn 1 đang bố trí hai làn xe với nền đường rộng 12 m.
Trong đó mặt đường xe chạy 7 m, mỗi chiều một làn xe, lề gia cố, lề đường hai bên rộng 2 m, có kết cấu như mặt đường xe cơ giới, lề đất mỗi bên rộng 1 m.
Làn xe chạy được phân cách với lề gia cố bằng vạch sơn nét liền nên ảnh hưởng đến lưu thông của dòng phương tiện.
Vì vậy, Cục Đường bộ Việt Nam đề nghị điều chỉnh vạch sơn phân làn giữa lề gia cố với làn xe chạy từ nét liền thành nét đứt để cho phép phương tiện đi vào lề gia cố khi cần tránh vượt, tăng hiệu quả lưu thông.
Về đề xuất của một số chuyên gia thay vạch sơn nét liền giữa hai làn xe bằng nét đứt tại các đoạn tầm nhìn thoáng, đại diện Cục Đường bộ Việt Nam cho biết phải khảo sát tại từng vị trí mới đưa ra phương án điều chỉnh.
Cao tốc Cam Lộ La Sơn hiện chưa đạt tiêu chuẩn cao tốc do thiếu giải phân cách giữa, thiếu làn rừng khẩn cấp.
Các chuyên gia giao thông cho rằng hạ tầng hạn chế nên tuyến cao tốc cần được tổ chức giao thông hiệu quả để đảm bảo an toàn.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Hoài Nam, Đại học Xây dựng Hà Nội cho rằng, đường có vạch liền cấm vượt ở giữa làm giảm năng lực thông hành chỉ đạt khoảng 60%.
Cấm vượt trong đoạn đường dài gây ức chế cho người lái khi phải đi tốc độ thấp, nhất là đi sau xe tải tốc độ khoảng 50 km trên giờ, không thể vượt trong khi làn đối diện vắng xe.
Theo tiến sĩ Nam, vạch liền cấm vượt chỉ nên áp dụng tại đèo dốc, đường cong để hạn chế xe vượt thiếu an toàn.
Tại khu vực thoáng có tầm nhìn tốt, nhà chức trách cần bố trí vạch nét đứt để xe sau có thể vượt xe trước.
Ngày 25 tháng 2, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết tuần qua đã lập 33 biên bản phạt tiền 171 triệu đồng, tước 31 bằng lái của tài xế vi phạm trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Ra soát trên mạng xã hội và hình ảnh vi phạm do người dân cung cấp, cơ quan chức năng đã tổng hợp gửi phạt nguội 12 trường hợp.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4 đã tăng cường xử lý các trường hợp phóng nhanh vượt ẩu và hành vi gây mất an toàn trên cao tốc.
Cán bộ chiến sĩ mặc thường phục kết hợp xe công vụ di chuyển trên tuyến tuần tra và đứng tại các điểm để ghi nhận.
Sau đó thông tin được báo cho các chốt liền kề, lập biên bản hoặc gửi thông báo phạt nguội tới người vi phạm.
Cao tốc Cam Lộ La Sơn dài 98,3 km nối Quảng Trị với Thừa Thiên Huế, được khánh thành ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Đây là một trong năm tuyến cao tốc trên cả nước hiện có hai làn xe, mặt cắt ngang 12 m, chỉ một số đoạn vượt rộng 23 m, bốn làn xe.
Tuyến đường đang trong quá trình hoàn thiện thủ tục để mở rộng lên 4 làn xe.
Sau vụ tai nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn xảy ra vào ngày 18 tháng 2 làm ba người tử vong.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng đã giao Cục Đường bộ Việt Nam.
Chủ trì cùng với Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh khẩn trương kiểm tra, giả soát toàn bộ tuyến đường.
Khắc phục ngay những bất cập để đảm bảo an toàn cho phương tiện.
Trước đó, ngày 20 tháng 2, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng đã chủ trì cuộc họp triển khai công điện của Thủ tướng.
Nhằm khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên cao tốc Cam Lộ La Sơn đoạn qua Thừa Thiên Huế.
Theo Bộ trưởng Thắng, việc đưa các cao tốc vào khai thác thời gian qua đã phát huy hiệu quả.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, giảm tai nạn giao thông.
Bộ Công an cho biết tai nạn trên cao tốc năm 2023 chiếm 1,16% tổng số vụ và đợt Tết Giáp Thìn 2024 chỉ chiếm khoảng 0,3.
Tuy nhiên, giai đoạn trước năm 2020, do nguồn lực đầu tư cho hạ tầng giao thông có hạn nên một số dự án phải phân kỳ đầu tư.
Trong đó có một số đoạn hai làn xe. Vì vậy, phương án tổ chức giao thông hiện nay đã được xây dựng triển khai phù hợp với quy mô giai đoạn phân kỳ.
Sau khi nghe báo cáo hiện trạng khu vực xảy ra tai nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, Bộ trưởng Thắng.
Yêu cầu trước mắt đảm bảo khai thác tốt cao tốc, hạn chế tai nạn cho đến lúc tuyến đường được mở rộng theo quy hoạch.
Trong đó tổ chức giao thông khoa học, đảm bảo an toàn là vấn đề quan trọng nhất.
Bộ trưởng giao các đơn vị khẩn trương kiểm tra, giả soát toàn bộ tuyến đường, khắc phục ngay những bất cập.
Báo cáo bộ phương án tổ chức giao thông theo hướng tối ưu với điều kiện hạ tầng hiện có.
Cùng với đó, Cục Đường cao tốc được giao giả soát những vấn đề hạ tầng kỹ thuật liên quan.
Đề nghị đơn vị viễn thông phủ sóng di động cho tuyến đường.
Làm việc với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia ngày 19 tháng 2.
Thiếu tá Dương Xuân Đạt, Phó đội trưởng tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Đầu năm 2023, sau khi khảo sát cao tốc Cam Lộ La Sơn, đơn vị đã kiến nghị điều chỉnh một số điểm chuyển tiếp từ 2 sang 4 làn xe và ngược lại.
Tuy nhiên, Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh không thực hiện với lý do các điểm này đã được thi công theo thiết kế.
Thiếu tá Đạt cũng kiến nghị lắp đèn chiếu sáng tại điểm đầu và nút giao ra vào cao tốc.
Hiện điểm đầu ở Cam Lộ, Quảng Trị có đèn, các nút giao còn lại không có, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn rất lớn.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thắng cũng yêu cầu các đơn vị triển khai nhanh nhất công tác chuẩn bị đầu tư giai đoạn 2.
Mở rộng tuyến cao tốc để báo cáo cấp có thẩm quyền phê duyệt bố trí vốn triển khai.
Bộ Giao thông Vận tải cuối năm 2019 đã giao Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Nghiên cứu đầu tư mở rộng tuyến cao tốc từ 2 lên 4 làn xe.
Hiện ban quản lý hoàn thành quyết toán dự án, sau đó báo cáo Bộ trình Quốc hội danh mục chuẩn bị đầu tư.
Để bố trí vốn mở rộng bốn làn xe.
Dự kiến trong tháng 3, ban sẽ trình bộ báo cáo tiền khả thi mở rộng cao tốc.
Dự án cao tốc Cam Lộ La Sơn đã khởi công tháng 9 năm 2019 và đưa vào khai thác tháng 12 năm 2020.
Cao tốc dài 98 km.
Có hai làn xe và 9 điểm mở rộng 4 làn xe để tránh.
Hệ thống biển báo hướng dẫn chỉ đường được bố trí đúng quy định.
Tuyến có nhiều đoạn sơn nét đứt để các xe có thể vượt nhau.
Sự việc xảy ra vừa qua vào sáng ngày 18 tháng 2, ông Phan Đình Kiều, 55 tuổi.
Chú ở tỉnh Con Tum, lái ô tô 7 chỗ chở gia đình cháu họ là anh Phan Đình Quý, 46 tuổi.
Cùng vợ là Lê Thị Hạnh, 41 tuổi, và hai con Phan Lê Khánh Vân, 15 tuổi.
Cùng Phan Đình Quang, 9 tuổi, chạy trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Khi hết đoạn cho phép vượt ở xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ông Kiều bất ngờ cho xe vượt phải và vào xe container khiến ba mẹ con chị Hạnh tử vong.
Ngày 19 tháng 2, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng các đơn vị liên quan.
Đã khảo sát kiểm tra điểm xảy ra tai nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
làm ba mẹ con quê Thanh Hóa tử nạn.
Ông Ngô Văn Đoán, trưởng văn phòng quản lý đường bộ 2.5, đơn vị quản lý cao tốc Cam Lộ La Sơn cho biết.
Kể từ khi tiếp quản, đơn vị này thường xuyên duy tu bảo dưỡng theo quy định.
Các vị trí tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn đã được kiểm tra đánh giá và khắc phục kịp thời.
Tuy nhiên trên tuyến có các điểm trước giải phân cách từ 4 làn về 2 làn còn bất cập.
Các cơ quan cần nghiên cứu có giải pháp đảm bảo an toàn giao thông, hạn chế tai nạn.
Thiếu tá Dương Xuân Đạt, Phó đội trưởng tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4.
Cục Cảnh sát Giao thông cho rằng hồi đầu năm 2023, sau khi khảo sát cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Đơn vị đã kiến nghị điều chỉnh một số điểm nối làn trên tuyến.
Tuy nhiên, Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh không thực hiện với lý do các điểm nối từ 2 lên 4 làn.
Và ngược lại đã được nhà đầu tư thi công hoàn chỉnh theo thiết kế được duyệt.
Thiếu tá Đạt nói, chúng tôi đã kiến nghị ngay từ đầu và Bộ Công an cũng có công văn ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Trong đó đơn vị cũng đề nghị bổ sung cọc tiêu mềm tại các đoạn vạch chuyển từ hai làn thành bốn làn xe.
Sơn trắng vạch đỏ cảnh báo để hạn chế tai nạn.
Ông cũng kiến nghị phải có đèn chiếu sáng tại điểm đầu nút giao ra vào cao tốc.
Hiện điểm đầu ở Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị có đèn, các nút giao còn lại không có.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn rất lớn.
Về phía chủ đầu tư, đại diện Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh khẳng định.
Các điểm cho phép vượt trên cao tốc đều có biển cảnh báo đầy đủ.
Quảng Trị với Thừa Thiên Huế mới được phân kỳ đầu tư.
Giai đoạn 1 quy mô hai làn xe, nền đường rộng 12 m, tốc độ 60 80 km trên giờ.
Các hạng mục như trạm dừng nghỉ, trung tâm điều hành giao thông, hệ thống camera chưa có.
Ngoài các đoạn xe hai làn, cao tốc Cam Lộ La Sơn hiện có 9 đoạn 4 làn dài 12,9 km.
Tám đoạn khác dài 13 km cũng đã mở rộng nền, song mặt đường chưa hoàn chỉnh.
Mỗi đoạn hoàn chỉnh 4 làn xe, khoảng 1,5 km, cho phép tốc độ tối đa 90 km trên giờ.
Các đoạn cách nhau khoảng 10 km.
Đoạn 4 làn được thiết kế theo quy mô cao tốc hoàn chỉnh, vì vậy có làn dừng khẩn cấp.
Đoạn từ 4 làn khi chuyển tiếp về hai làn được thiết kế vuốt nối theo QCVN 41.
Quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về báo hiệu đường bộ.
Trên mặt đường có các vạch sơn mũi tên báo hiệu, biển báo hiệu, đường thắt hẹp.
Cách điểm kết thúc đường đôi, hết giải phân cách giữa là 150 mét.
Trong giai đoạn 2, tuyến đường sẽ được mở rộng 4 làn xe theo đúng tiêu chuẩn đường cao tốc.
Có làn rừng khẩn cấp, hệ thống an toàn giao thông.
Đại diện Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh nói trước và sau Tết Giáp Thìn.
Lưu lượng phương tiện tăng, do chưa thu phí nên nhiều tài xế chọn tuyến đường này thay vì đi quốc lộ 1.
Vị này nhận xét tình trạng xe vi phạm tốc độ, khoảng cách khá phổ biến, thiết kế đường hai làn xe.
Nhiều đoạn tối đa 60 km trên giờ có thể gây ức chế cho một số tài xế muốn đi nhanh, dễ phóng nhanh vượt ẩu.
Báo cáo Bộ Giao thông Vận tải, Cục Đường bộ Việt Nam cũng đánh giá hệ thống báo hiệu đường bộ đầy đủ.
Đúng quy định, đoạn cao tốc xảy ra tai nạn làm ba người chết có mặt đường êm thuận.
Về tốc độ phương tiện, xe Ford 7 chỗ không có thông tin dữ liệu giám sát hành trình.
Xe đầu kéo biển Tiền Giang, xe đầu tiên va chạm xe 7 chỗ chạy cùng chiều, tốc độ 65 km trên giờ.
Xe tải biển Tiền Giang đối đầu xe 7 chỗ, tốc độ 64 km trên giờ.
Và xe đầu kéo biển tp hcm đâm vào xe tải cũng không có dữ liệu giám sát hành trình.